Bộ Giao thông Vận tải đã trình Chính phủ dự thảo nghị định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Về những điểm mới trong dự thảo nghị định lần này cũng như vấn đề quản lý các loại hình vận tải taxi sẽ được thực hiện như thế nào?
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Trần Bảo Ngọc, Vụ trưởng Vụ Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải đã trình Chính phủ về dự thảo nghị định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô, Nghị định 86 sửa đổi.
Vậy xin ông cho biết thì trong dự thảo nghị định lần này có những điểm gì mới?
Thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của nghị quyết số 01 của Chính phủ năm 2018 là cắt giảm các cái điều kiện kinh doanh để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Thứ hai nữa là đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Thứ ba là đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Bởi vì việc cái ứng dụng công nghệ thông tin đấy nó chính là cái giá trị.
Cốt lõi của cái việc phát triển nền kinh tế chia sẻ và nền tảng.
Cái thứ tư nữa là tạo lập được cái môi trường kinh doanh bình đẳng và lành mạnh giữa các loại hình vận tải.
Và thứ năm rất quan trọng đó là đưa ra các giải pháp để đẩy lùi và xóa cái tình trạng xe dù bến cóc hiện nay.
Vậy thì với những điểm mới như ông vừa nêu thì sẽ giải quyết được những bất cập gì mà doanh nghiệp vận tải gặp phải trước đây ạ?
Chúng tôi đã rà soát rất kỹ toàn bộ các loại hình vận tải để cắt những điều kiện bất hợp lý.
Ví dụ như là cái việc bỏ về cái quy định về doanh nghiệp phải báo cáo cái phương án kinh doanh khi mà xin cấp cái điều kiện kinh doanh.
Cái thứ hai nữa là bỏ cái quy định về cái quy hoạch tuyến.
Cái thứ ba nữa là bỏ cái quy định về số lượng xe tối thiểu để được đăng ký kinh doanh.
Tức là cái quy mô đấy, để đảm bảo sự bình đẳng giữa các loại hình doanh nghiệp vừa và nhỏ và những doanh nghiệp lớn.
Tiếp theo từng loại hình, ví dụ như là xe tuyến cố định thì chúng.
Tôi bỏ đi cái quy định về lựa chọn tuyến bởi các sở nói rằng là nó khá phức tạp.
Cái thứ hai nữa là đối với cái xe buýt thì trong đó có những quy định mà trước đây khó khăn.
Ví dụ như là gây khó khăn do cái quy định về cái tần suất hoạt động của xe trong thành phố.
Hoặc là cái khoảng cách cự ly giữa các cái điểm đón trả khách trong thành phố và ngoài thành phố.
Thì lần này là chúng tôi ủy quyền lại cho Ủy ban nhân dân các tỉnh sẽ quyết định để nó phù hợp hơn với đặc thù của tỉnh.
Về điều kiện kinh doanh vận tải đối với loại hình taxi và đặc biệt là taxi công nghệ.
Thì sẽ được quy định cụ thể như thế nào trong nghị định lần này thưa ông?
Nghị định đợt này là đẩy mạnh cái việc ứng dụng công nghệ thông tin cho tất cả các loại hình vận tải.
Riêng đối với taxi thì chúng tôi rà soát rất là kỹ và loại bỏ những điều kiện không cần thiết.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho taxi.
Tôi lấy ví dụ như là taxi hiện nay là sẽ không phải quy định là phải có một cái trung tâm điều hành.
Tức là bộ đàm nữa, mà anh có thể ứng dụng một cái phần mềm công nghệ.
Và cái thứ hai nữa là anh có thể không phải chỉ tính tiền thông qua đồng hồ tính tiền.
Anh có thể tính tiền thông qua cái phần mềm bằng cái cách báo giá ngay cho hành khách.
Cái thứ ba nữa là bỏ cái quy định về cái số lượng xe tối thiểu.
Là phải có 50 xe tối thiểu mới được đăng ký kinh doanh đối với thành phố.
Và cũng bỏ đi là cái quy hoạch về phương tiện taxi trong thành phố.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Và cái niên hạn xe ở các cái thành phố đô thị đặc biệt ấy, thì từ 8 năm thì kéo dài ra 12 năm.
Và bên cạnh đó thì bổ.
Sung cái quy định là cái xe taxi thì được ưu tiên bố trí các điểm đón trả khách.
Ở tại những cái nhà ga, bến tàu, bến xe và những cái điểm du lịch.
Thế và đặc biệt là trong quá trình bố trí về cái quản lý hoạt động vận tải tại địa phương.
Thì ưu tiên cho xe taxi để hoạt động.
Thì đối với cái xe hợp đồng thì chúng tôi tăng cường cái công tác quản lý.
Đưa ra các cái điều kiện để nó ngang bằng với cái điều kiện của xe taxi.
Tôi lấy ví dụ như là xe hợp đồng điện tử.
Thì ngoài cái quy định là anh phải được cấp giấy phép, phải dán phù hiệu.
Thì anh còn phải niêm yết thêm cái chữ là xe hợp đồng vận tải điện tử.
Và cái quy định là cũng chỉ có doanh nghiệp hợp tác xã giống như taxi.
Thì mới được kinh doanh vận tải đối với xe dưới 9 chỗ.
Và cũng quy định là cái thời hạn của xe cũng phải là dưới 12 năm.
Và cũng có một cái quy định nữa rất quan trọng.
Đấy là cái xe hợp đồng thì phải gửi cái hóa đơn về cho hành khách.
Và đặc biệt là gửi cho Tổng cục Thuế.
Để đóng thuế.
Đúng và đủ.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.